Từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 10, đoàn đại biểu cấp cao của Đảng do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Cộng hòa Pháp.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đã có cuộc gặp làm việc với Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện.
Phó Chủ tịch Quốc hội, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Pháp, trao đổi với lãnh đạo Đảng Cộng sản, Đảng Xã hội, Đảng Những Người Cộng Hòa.
Tiếp Chủ tịch Hội hữu nghị Pháp Việt, dâng hoa tại tượng Bác và thăm không gian Hồ Chí Minh tại Bảo tàng lịch sử sống Mon Chae In.
Và gặp gỡ trí thức trẻ Việt kiều và cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Cũng trong khuôn khổ của chuyến thăm, đồng chí Trần Quốc Vượng đã đến thăm xưởng đóng tàu của tập đoàn Alstom và dự lễ khánh thành đoàn tàu điện đầu tiên.
Dự kiến sẽ vận hành vào dịp khai trương tuyến metro số 3 ga Hà Nội Nhổn vào năm tới.